Tục kiểm tra chiếc vali của Thắm do Khánh mang giúp, lực lượng chức năng tiếp tục phát hiện hai hộp lớn bên trong chứa bột màu xanh và màu hồng cùng các dụng cụ để dập tạo hình các viên nén ma túy. Toàn bộ số lượng ma túy được hai đối tượng mang từ thành phố Hồ Chí Minh ra thành phố Đà Nẵng để bán cho người khác. Còn tại An Giang, vào chiều ngày hôm qua, tại khu vực thuộc xã Châu Lăng, huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang, lực lượng công an huyện Tri Tôn đã bắt quả tang đối tượng Nguyễn Trọng Huyến, trú tại xã Lộc An, huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng, vận chuyển khoảng 5,6 kg nghi là cần sa. Vào thời điểm trên, tổ công tác thuộc công an huyện Tri Tôn phát hiện Nguyễn Trọng Huyến điều khiển xe máy chạy từ hướng xã Lương Phi về thị trấn Tri Tôn, chở một thùng giấy có biểu hiện nghi vấn nên ra hiệu lệnh dừng phương tiện để kiểm tra. Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện 4 bọc ni lông màu đen chứa khoảng 5,6 kg hoa lá cành cây thảo mộc nghi là cần sa.
Tổ công tác đã lập biên bản tạm giữ người, phương tiện cùng tăng vật, đưa về trụ sở công an huyện để tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Một đường dây vận chuyển ma túy từ Lào qua Việt Nam để đưa sang Trung Quốc tiêu thụ vừa bị lực lượng công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội triệt phá thành công.
Thu giữ số lượng lớn ma túy. Và đây là chuyên án nằm trong cao điểm đấu tranh tấn.
Tấn công trấn áp tội phạm dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020 của Công an quận Bắc Từ Liêm nhằm đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Trong đường dây tội phạm khép kín này, chỉ với hai đối tượng là Linh Văn Tiến, sinh năm 1990, trú tại Xuất Lễ, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Và Giàng A Mã, sinh năm 1986, trú tại Huổi 1, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La, tham gia từ đầu đến cuối.
Công an xác định Giàng A Mã là đối tượng sang Lào mua ma túy, sau đó giao lại cho Tiến với giá 155 triệu đồng.
Một bánh heroin. Tiến sẽ tiếp tục vận chuyển ma túy qua địa bàn Hà Nội lên Lạng Sơn để bán sang Trung Quốc.
Đối tượng Linh Văn Tiến đang là đối tượng truy nã đặc biệt của Công an tỉnh Lạng Sơn.
Thế thì đánh giá tính chất cái đường dây này thì hơi đặc biệt.
Thứ nhất là đây là đường dây buôn bán vận chuyển ma túy mang tính chất là khép kín.
Ít đối tượng tham gia hoạt động.
Một đối tượng gom hàng bên Lào bán trực tiếp cho một đối tượng.
Ở Lạng Sơn, từ đối tượng Lạng Sơn lên lấy hàng trực tiếp trên Sơn La.
Và vận chuyển về Lạng Sơn qua biên giới bán cho một đối tượng là bên Trung Quốc.
Có nghĩa rằng là cái nguồn hàng lấy nguồn hàng là người nước ngoài.
Ngày 10 tháng 12 năm 2019, các trinh sát công an quận Bắc Từ Liêm có thông tin.
Tiến sẽ vận chuyển ma túy từ Sơn La qua địa bàn Hà Nội.
Kế hoạch chặn bắt đã được triển khai.
Tại thời điểm bắt giữ, tổ công tác đã thu giữ trên người đối tượng 1,01 gram heroin và 56 viên ma túy tổng hợp.
Tiến hành kiểm tra xe ô tô của đối tượng, các trinh sát phát hiện thu giữ trên xe ô tô của đối tượng 23 bánh heroin.
Được cất giấu tinh vi trong khoang xe ô tô được Tiến chế tạo thêm.
Đối tượng Tiến thì thường vận chuyển và sử dụng các cung đường hiểm trở, ít người qua lại và thường di chuyển với tốc độ cao.
Để tránh việc bị lực lượng chức năng theo dõi hoặc là bắt giữ.
Bước đầu tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận trước đó đã mua bán vận chuyển chót lọt 19 bánh heroin.
Ban chuyên án xác định Linh Văn Tiến là đối tượng truy nã đặc biệt nên trong suốt quá trình trinh sát.
Đeo bám đối tượng cũng như tổ chức chặn bắt phải được tính toán chi tiết, tỉ mỉ.
Ban chuyên án cũng đặt ra yêu cầu rằng việc bắt giữ đối tượng phải đảm bảo đúng các nguyên tắc của pháp luật.
Cũng như đúng các nguyên tắc của ngành, bắt giữ đúng đối tượng, an toàn cả cho đối tượng.
Cũng như cho quần chúng nhân dân và lực lượng tham gia thu giữ toàn bộ các tang vật.
Chuyên án được triệt phá thành công là thành tích xuất sắc của công an quận Bắc Từ Liêm.
Trong đợt cao điểm đấu tranh tấn công chấn áp tội phạm dịp Tết Nguyên đán Canh Tý.
Lực lượng công an xác định các loại tội phạm, đặc biệt là tội phạm ma túy.
Có thể sẽ lợi dụng dịp nghỉ Tết để gia tăng hoạt động.
Tuy nhiên, với tinh thần của đợt cao điểm, lực lượng công an đã chủ động các phương án.
Với quyết tâm không để tội phạm có cơ hội hoạt động.
Công an tỉnh Tây Ninh đang phối hợp với Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Vụ phát hiện 9 bộ xương cốt cất giấu dưới ao trong vườn trong nhà của một người dân.
Tại ấp Phước Tây, xã Phước Thạnh, huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh.
Trước đó vào sáng ngày 9 tháng 1, anh Đinh Văn Phong.
Trú tại tổ 2 ấp Phước Tây đến trụ sở công an xã báo cáo có phát hiện phía sau nhà của anh.
Có hai bộ xương cốt nằm trong túi vải.
Nhận tin báo, lực lượng công an đã đến hiện trường khám xét và thu thêm 7 bộ xương cốt.
Cất giấu trong nhà bà Cao Thị Cẩm Vân, trú tại tổ 2, ấp Phước Tây.
Bà Cao Thị Cẩm Vân cho biết, cách đây khoảng 5-6 năm, ông Đinh Văn Sưởng.
Chồng bà Vân đã chết cách đây khoảng 11 tháng, có nói với bà là có người cần mua bộ xương cốt.
Với giá là 100 triệu đồng.
Ông Sưởng tìm mua xương cốt tại Đắk Lắk đem về để tại nhà, sau đó chờ người tìm người bán nhưng chưa bán được.
Hiện Công an tỉnh Tây Ninh đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an.
Tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang vừa khởi tố bắt tạm giam Ngô Tấn Tài.
Trú tại huyện Phú Tân, Lê Thanh Minh trú tại thành phố Châu Đốc và Võ Văn Linh trú tại huyện Chợ Mới.
Về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó, Lê Thanh Minh và Ngô Hiển Đạt trú tại huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang cùng nhậu với một số người bạn.
Trong đó có Nguyễn Thị Cẩm Vân là bạn gái của Minh.
Trong lúc nhậu, Minh thấy Đạt có những lời lẽ chọc ghẹo đối với Vân nên Minh ghen tuông và nảy sinh ý định tìm cách để đánh Đạt.
Minh đến nhà rủ Linh đi đánh Đạt, Linh đã rủ thêm Ngô Tấn Tài để đi với mình.
Khi đến nơi thấy Đạt vừa bước ra đường chuẩn bị về thì Linh xông vào, dùng tay xô đẩy Đạt.
Còn Tài cầm dây lưng đánh trúng vào đầu làm Đạt ngã xuống đất bất tỉnh.
Và được người dân đưa đi cấp cứu tại bệnh viện với tỷ lệ thương tật là 63.
Thuộc địa phận xã Bình Hòa, huyện Krông Anna vừa bị công an huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk khởi tố và bắt tạm giam.
Các đối tượng là Trần Văn Ánh, Phạm Văn Hoàng, Trần Hồng Phúc.
Trần Quang Thái và Trần Nhật Tân cùng chú tại xã Bình Hòa, huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắc.
Riêng đối với đối tượng Tân đang đau nặng nên được cho gia đình bảo lãnh tại ngoại để nằm viện điều trị.
trong khoảng tháng chín và tháng mười năm hai nghìn mười chín các đối tượng này đã vào các tiểu cu một nghìn hai mươi ba một nghìn hai mươi bốn một nghìn hai mươi năm
Do Ban Quản lý rừng đặc dụng Nam Ca quản lý, cưa hạ nhiều cây gỗ lớn thuộc nhóm 3 đến nhóm 8.
Với tổng khối lượng là gần 50 mét khối.
Công an huyện Krong Anna đã thu giữ 35 tấm hộp gỗ các loại.
Máy tời, ba cơ lốc.
Hai đối tượng khác liên quan đến vụ phá rừng này đang được công an huyện Krông Anna củng cố hồ sơ để xử lý.
Đồng thời làm rõ trách nhiệm của chủ rừng và các cơ quan quản lý bảo vệ rừng.

Hộ khẩu thường trú tại tổ 1, phường Lê Hồng Phong, thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi. Và đối tượng Phạm Công Nam, sinh năm 1994.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Tân Phước, xã Bình Minh, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích và phải nhận quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam.
Là đối tượng Ngô Quang Hữu, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại thôn Phú Nham, xã Duy Sơn, huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 hoặc 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.